Đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, lãnh đạo một số tỉnh thành phố, lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao qua các thời kỳ. Trải qua 60 năm xây dựng và phát triển, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Quốc hội, sự phối hợp của Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các cấp, các ngành, sự ủng hộ của nhân dân, ngành Kiểm sát Nhân dân đã không ngừng nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc chức năng nhiệm vụ được giao, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước. Tính đến tháng 6 năm 2020, ngành Kiểm sát Nhân dân vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng một huân chương sao vàng, hai huân chương Hồ Chí Minh, một huân chương độc lập hạng nhất. Ghi nhận biểu dương những cống hiến của ngành Kiểm sát Nhân dân trong 60 năm qua, đồng thời chúc mừng những tập thể cá nhân có thành tích tiêu biểu xuất sắc trong phong trào thi đua của toàn ngành 5 năm 2015-2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định những đóng góp của ngành Kiểm sát đã góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm các quyền dân chủ của nhân dân, xứng đáng với truyền thống nghiêm chỉnh tuân thủ pháp luật, kiên quyết tấn công tội phạm, bản lĩnh thực thi công lý, tận tâm bảo vệ nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu thời gian tới, ngành kiểm sát tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tham nhũng để phát triển kinh tế xã hội của đất nước, thực hiện tốt chức năng hiến định là thực hành quyền công tố và kiểm sát hoạt động tư pháp, đẩy mạnh hợp tác quốc tế, chú trọng đàm phán, ký kết các thỏa thuận quốc tế về tương trợ tư pháp trong đấu tranh phòng chống tội phạm và đào tạo bồi dưỡng năng lực thực thi pháp luật cho đội ngũ cán bộ kiểm sát viên, nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế trong việc thu hồi tài sản của nhà nước bị thất thoát trong các vụ án kinh tế tham nhũng, ma túy liên quan tới yếu tố nước ngoài.
Đồng thời tiếp tục đẩy mạnh các phong trào thi đua với nội dung thiết thực, hiệu quả.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương Hồ Chí Minh cho ngành Kiểm sát Nhân dân và trao huân chương lao động hạng nhất cho Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.
Còn vào chiều nay tại tòa nhà Quốc hội, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã gặp mặt các đại biểu bà mẹ Việt Nam anh hùng trên toàn quốc nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi tới các mẹ Việt Nam anh hùng, những người có công với cách mạng và gia đình những tình cảm chân thành và lòng biết ơn sâu sắc nhất.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, trong lịch sử đấu tranh bảo vệ Tổ quốc vĩ đại, các mẹ Việt Nam anh hùng đã trở thành những người chiến sĩ thầm lặng, góp phần làm nên những trang sử hùng tráng của dân tộc, tạc vào dáng hình của đất nước Việt Nam.
Chúng ta không thể nào quên hình ảnh của những người mẹ gắn liền với hình ảnh đất nước gian lao, sáng chắn bão rông, chiều ngăn nắng lửa.
Những hình ảnh của những người mẹ không ngại hiểm nguy, đào hầm nuôi giấu cán bộ, chèo thuyền chở chiến sĩ qua sông, nuôi bộ đội đánh giặc và bản thân cũng trở thành những người chiến sĩ bị giặc bắt tù đầy, tra tấn, nhưng vẫn hiên ngang đối mặt với quân thù.
Đất nước hòa bình, không có niềm vui nào bằng ngày trở về, nhưng cũng không có nỗi đau nào bằng nỗi đau trong ngày chiến thắng khi những người thân yêu nhất mãi mãi ra đi, không bao giờ trở lại.
Những hy sinh thầm lặng, vô cùng to lớn, cao cả và thiêng liêng của các mẹ đã tôn thêm những phẩm chất, đức tính tốt đẹp của người phụ nữ Việt Nam, là những tấm gương sáng ngời về chủ nghĩa anh hùng cách mạng mà chính các mẹ đang ngồi đây là những minh chứng sống.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi tới các mẹ Việt Nam anh hùng những tình cảm sâu đậm và lòng biết ơn sâu sắc.
Kính chúc các mẹ luôn mạnh khỏe, trường thọ để các thế hệ con cháu có nhiều cơ hội được bày tỏ lòng tri ân.
Và tiếp tục nhận được sự động viên, khích lệ, truyền cảm hứng về đức hy sinh và lòng yêu nước vô hạn từ các mẹ.
Trước đó vào sáng nay, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cùng 300 đại biểu là các bà mẹ Việt Nam anh hùng đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại lễ viếng, đại diện lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, các đại biểu bà mẹ Việt Nam anh hùng tiêu biểu đã thành kính tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam. Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng, nhân dân Việt Nam làm nên những thắng lợi vẻ vang, làm rạng rỡ dân tộc, non sông đất nước.
Vui mừng và hạnh phúc là cảm xúc chung của các bà mẹ Việt Nam anh hùng khi về thủ đô được vào viếng Lăng Bác. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Vào sáng ngày hôm qua.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo Đại hội đại biểu lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025 của Đảng bộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Cùng dự có đồng chí Bùi Văn Tỉnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình, đồng chí Bùi Văn Khánh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình.

Trung ương, Tỉnh ủy trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết, kết luận, chỉ thị của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, của Đảng ủy Công an Trung ương, Tỉnh ủy về công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng chỉnh đốn Đảng, bảo vệ an ninh an toàn các sự kiện chính trị quan trọng diễn ra trên địa bàn tỉnh, kịp thời giải quyết ổn định các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự phát sinh trên địa bàn, góp phần giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh để xây dựng và phát triển kinh tế xã hội tỉnh Hòa Bình. Hoàn thành việc bố trí.
Công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 100% số xã trên địa bàn. Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 86%, vượt chỉ tiêu đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nêu rõ, Đảng bộ Công an tỉnh Hòa Bình cần tiếp tục nhận thức rõ bối cảnh, tình hình, nhiệm vụ hiện nay.
Trên cơ sở đó, chủ động tham mưu đúng, trúng, kịp thời vấn đề đặt ra với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Tỉnh ủy.
Ngay sau đại hội, Đảng bộ Công an tỉnh Hòa Bình cần khẩn trương xây dựng các chuyên đề, kế hoạch, chương trình hành động, triển khai nghị quyết đại hội, bầu Ban chấp hành Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025 để lãnh đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của Đảng bộ.

Công tác tuyên giáo như giáo dục lý luận chính trị, quán triệt thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, nắm, giải quyết, báo cáo tình hình tư tưởng cán bộ chiến sĩ, các hoạt động giáo dục truyền thống cách mạng của Đảng, của dân tộc và của lực lượng công an nhân dân.
Công tác tuyên giáo công an nhân dân đã tác động tích cực đến tư tưởng, tình cảm, niềm tin, tạo sự lan tỏa, khích lệ ý thức tu dưỡng rèn luyện của cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt cán bộ làm công tác tuyên giáo của Đảng, đồng chí Bùi Trường Giang gửi lời cảm ơn sâu sắc về sự phối hợp hết sức chặt chẽ hiệu quả, đặc biệt là sự chia sẻ nguồn nhân lực, trí tuệ, nghiệp vụ của ngành công an đối với công tác tuyên giáo.
Để làm cho công tác tuyên giáo Đảng, công tác tuyên giáo trong Công an Nhân dân gặt hái được nhiều thành công hơn nữa, đồng chí Bùi Trường Giang nhấn mạnh đến tăng cường phối hợp để bảo vệ nền tảng của Đảng.
Chống diễn biến hòa bình, đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái thù địch, những thông tin và những quan điểm lệch lạc trong báo chí, văn học nghệ thuật và không gian mạng.
Tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong xử lý những tình huống phức tạp, những vấn đề nổi cộm bức xúc trong xã hội và nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chúc mừng những thành tích ngành tuyên giáo của Đảng đã đạt được trong 90 năm qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định, trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn xác định công tác tuyên giáo có ý nghĩa hết sức quan trọng trong công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Học tập, quán triệt thực hiện chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, nâng cao bản lĩnh chính trị, giáo dục truyền thống, văn hóa đạo đức cho cán bộ chiến sĩ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cảm ơn sự quan tâm giúp đỡ của Ban Tuyên giáo Trung ương, các ban bộ ngành Trung ương, Ban Tuyên giáo các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ quan truyền thông báo chí, các đồng chí báo cáo viên các cấp trong công tác tuyên giáo, nhất là công tác tuyên truyền bảo đảm an ninh trật tự, tuyên truyền về những thành tích, chiến công xuất sắc của lực lượng công an nhân dân, về những tấm gương dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm của cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân. Trân trọng cảm ơn các thế hệ lãnh đạo, cán bộ công an có.
Đóng góp đối với công tác tuyên giáo trong Công an Nhân dân. Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ mong muốn thời gian tới các đồng chí tiếp tục quan tâm đến công tác tuyên giáo nói riêng và các mặt công tác của lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Nhân dịp này, thay mặt Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Bùi Trường Giang đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp tuyên giáo tặng cá nhân đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng các đồng chí cán bộ làm công tác tuyên giáo trong lực lượng công an nhân dân vì đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp tuyên giáo của Đảng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng cá nhân đồng chí Bùi Trường Giang, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, cùng các đồng chí cán bộ Ban Tuyên giáo Trung ương ghi nhận những đóng góp của các cá nhân đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
thứ trưởng bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung
Đến thăm Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành gửi lời thăm hỏi ân cần, sự tri ân và những tình cảm thân thiết đến các đồng chí thương binh, các đồng chí lãnh đạo, y bác sĩ, công nhân viên, lời chúc sức khỏe, hạnh phúc, xúc động, khâm phục và tự hào về những hy sinh, đóng góp của các đồng chí vào sự nghiệp đấu tranh bảo vệ Tổ quốc, đồng thời chia sẻ với những nỗi đau về thể chất.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng bày tỏ phấn khởi khi nhận thấy sức khỏe tinh thần của các đồng chí thương binh và điều kiện cơ sở vật chất sinh hoạt không ngừng được cải thiện của trung tâm.
Đồng chí thương binh nặng thuộc ba thế hệ chống Pháp, chống Mỹ và thời kỳ bảo vệ xây dựng đất nước của hầu khắp các tỉnh thành phố trong cả nước.
Có đồng chí đã ngoài 80 tuổi, nhưng tất cả đều gắn bó yêu thương dưới mái ấm của trung tâm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đời đời ghi nhớ, biết ơn công lao to lớn với cách mạng của các anh hùng liệt sĩ, các đồng chí thương binh, bệnh binh, người có công đã chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh, người có công với cách mạng là đạo lý truyền thống tốt đẹp của dân tộc, là trách nhiệm của cấp ủy Đảng, chính quyền, các đoàn thể nhân dân và của toàn xã hội.
Cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an nhân dân sẽ phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, văn minh.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo Đại hội đại biểu lần thứ 12 của Đảng bộ Công an tỉnh Vĩnh Long, nhiệm kỳ 2020.
Cùng dự có đồng chí Trần Văn Rón, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Long, đồng chí Lữ Quang Ngời, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long. Đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 11, nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long.
sáng nay trung tướng nguyễn văn sơn thứ trưởng bộ công an đã tới dự và chỉ đạo đại hội đại biểu lần thứ mười hai của đảng bộ công an tỉnh vĩnh long nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tội phạm, tệ nạn xã hội, tai nạn giao thông hàng năm giảm, công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tiếp tục được nâng cao.
Đặc biệt, đã đề xuất với Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Long thống nhất chủ trương xây dựng đề án công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đến nay đã bố trí 100% xã có công an chính quy.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những kết quả mà Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long nhiệm kỳ 2015-2020 đã đạt được.
Là minh chứng cụ thể, đóng góp xứng đáng vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 và nghị quyết Đại hội tỉnh Vĩnh Long lần thứ 10.
Đồng thời đề nghị đại hội, cấp ủy các cấp nhiệm kỳ mới phải tìm được giải pháp để khắc phục tồn tại nêu trong báo cáo.
Bám sát đề án nhân sự đã chuẩn bị, đề cao tinh thần trách nhiệm, phát huy dân chủ, trí tuệ tập thể, sáng suốt lựa chọn các đồng chí.
Có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất đạo đức, uy tín và trình độ năng lực tham gia Đảng bộ Công an tỉnh Vĩnh Long nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Với tinh thần nghiêm túc, tập trung, dân chủ, Đại hội đã bầu ra 23 đồng chí Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh Vĩnh Long lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 và 12 đồng chí đại biểu dự Đại hội Đảng bộ tỉnh Vĩnh Long.